Hoạt động của rãnh áp thấp đang dịch chuyển dần xuống phía nam.
Sẽ tiếp tục gây mưa rông tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Riêng các tỉnh ven biển và đồng bằng, cục bộ có mưa to.
Với lượng mưa có thể lên mức là từ 30 đến 70 mm một đợt, có nơi còn cao hơn.
Mưa rông cũng khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Nền nhiệt ngày hôm nay và ngày mai vẫn chưa quá cao, giao động là từ 25 cho đến 33 độ.
Sau đó từ ngày 29 khi mưa giảm nhanh, nền nhiệt sẽ tăng nhẹ trở lại.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rông, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Cũng như là nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất nguy hiểm.
Từ ngày 29 tháng 8 thì mưa trên khu vực sẽ giảm hơn về diện.
Ban ngày trời có nắng nhiều hơn, nền nhiệt tại đây vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Cao nhất trong 3 ngày tới, giao động xung quanh ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Ở Trung Bộ, do rãnh thấp đi qua Bắc Trung Bộ và có xu hướng dịch xuống phía Nam.
Nên tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai.
Đều có mưa rông ở diện giải rác, sau thì mưa giảm ở diện vài nơi.
Riêng phần phía Bắc Trung Bộ thì có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 70 mm một đợt, có nơi còn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh. Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực chưa cao, ngày đêm giao động là từ 24 cho đến 34 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa vừa đến mưa to.
Phần từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận thì có mưa rất to.
Trong mưa rông cũng cần đề phòng với tố lốc hay là gió giật mạnh.
Từ ngày 29 tháng 8 thì mưa trên khu vực cũng có xu hướng giảm về diện và lượng.
Mưa rông cũng giúp cho nền nhiệt tại đây chưa tăng quá cao.
Khi mức nhiệt trưa chiều trong 3 ngày tới giao động là từ 31 đến 34 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa rông.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa là từ 50 đến 120 mm trên 24 h.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc hay gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày 29 và ngày 30 thì mưa có xu hướng giảm hơn.
Nền nhiệt tại đây biến động không nhiều, ngày đêm giao động là từ 21 cho đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng có mưa, có nơi có mưa vừa, mưa to trong hôm nay và ngày mai.
Lượng mưa được dự báo là từ 50 đến 120 mm trên 24 h.
Và cũng từ ngày 29, khi hình thế gây mưa suy yếu, mưa rông sẽ giảm.
Chỉ còn ở diện vài nơi và tập trung vào lúc chiều tối.
Nền nhiệt trên khu vực cũng chưa có nhiều biến động.
chiều chiều duy trì chung quanh ngưỡng từ ba mươi ba mươi ba độ